Thông tin về vụ nữ lái xe taxi gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng làm 3 người thiệt mạng, 4 người bị thương.
Vào đêm ngày 1 tháng 1 vừa qua tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Công an tỉnh vừa cho biết đang chỉ đạo công an huyện Đức Trọng khởi tố vụ án và củng cố hồ sơ để khởi tố nữ lái xe này.
Vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại km 198+200, quốc lộ 20 thuộc thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng.
Giữa xe taxi biển kiểm soát 49A 17472 do nữ tài xế Đỗ Thục Hân, sinh năm 1996, ngụ tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Và xe máy biển kiểm soát 49V1 6202 do Nguyễn Văn Huy, 30 tuổi, ngụ tại huyện Đức Trọng điều khiển, lưu thông cùng chiều phía trước.
Hậu quả làm 3 người ngồi trên xe taxi thiệt mạng, 3 người còn lại trên xe taxi bị xây sát nhẹ và người lái xe máy bị thương nặng.
Theo điều tra ban đầu, nữ tài xế Hân sau khi uống rượu bia vẫn điều khiển xe taxi.

Trái với quy định của luật giao thông đường bộ.
Sau khi tai nạn xảy ra, Ban An toàn giao thông tỉnh Lâm Đồng và các cơ quan chức năng của huyện Đức Trọng.
Đã đến thăm hỏi và hỗ trợ các gia đình có người chết, mỗi trường hợp 5 triệu đồng, những người bị thương 2 triệu đồng.